Trước khi bước vào trường quay sáng nay thì người bạn dẫn của tôi có hỏi rằng đến bao giờ Hà Nội mới hết lạnh hết mưa? Quý vị có lẽ cũng mong trời sẽ khô ráo và nắng trở lại phải không ạ? Nhưng một thông tin không tích cực cho lắm là mưa nhỏ, mưa phùn sẽ còn kéo dài ít nhất là 10 ngày tới. Riêng trong ngày hôm nay còn xảy ra tình trạng mưa rào và đợt không khí lạnh tăng cường cũng bắt đầu tràn về. Hình thái thời tiết này lại diễn ra đúng vào thời điểm lễ hội Chùa Hương chuẩn bị khai mạc vào ngày 16 tháng Giêng tới đây.
Để cho hành trình lễ hội du xuân của quý vị được thuận lợi thì chúng tôi xin đưa ra một số lưu ý.
Trước hết là tuân thủ quy định 5K và sự hướng dẫn của ban tổ chức khi tới lễ hội Chùa Hương.
Thứ hai là du khách nên chọn trang phục lịch sự, gọn gàng, đủ ấm, mang theo ô hoặc áo mưa.
Và thứ ba, các điểm tham quan lễ hội ở Chùa Hương cần đi bộ nhiều.
Nên một đôi giày thể thao hay là giày đế bệt chống trơn trượt sẽ là hỗ trợ quý vị trong việc di chuyển.
Đến với nội dung nổi bật trong sáng ngày hôm nay, vấn đề và chính sách sẽ bàn về sự cần thiết.
Ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, thay thế cho luật giao thông đường bộ năm 2008.
Từ quan điểm và góc nhìn của một luật sư.